Với sự phát triển mạnh mẽ của công nghệ hiện đại, ngày nay chúng ta đã có thể tìm kiếm thông tin.
Đặt vé máy bay hay đặt phòng trực tuyến một cách nhanh chóng và dễ dàng.
Và đó là lý do để loại hình kinh doanh du lịch trực tuyến phát triển rộng rãi.
Vậy hiện nay, du lịch trực tuyến đang phát triển tại Việt Nam như thế nào?
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Anh Lê Văn Khoa là một trong những khách hàng thường xuyên sử dụng các dịch vụ du lịch trực tuyến.
Cho mỗi chuyến đi nghỉ hay đi công tác của mình.
Chỉ cần vài thao tác đơn giản là anh Khoa đã có thể đặt phòng khách sạn, vé máy bay nhanh chóng.
Mình và gia đình cũng rất hay đi du lịch mỗi cái dịp hè như thế này.
Mình sử dụng các cái trang web trên internet bởi vì nó rất là tiện dụng.
Mình có thể view các cái khách sạn đấy ngay trên internet.
Mà mình không, thậm chí mình không phải đi.
Đến tận các cái tour lữ hành.
Mình xem hình ảnh các thứ rồi mình có thể đưa ra lựa chọn ngay lập.
Theo một báo cáo của Google và Temasek, Singapore, dự đoán kinh doanh du lịch trực tuyến.
Sẽ đạt 90 tỷ đô la doanh thu vào năm 2020.
Việt Nam chiếm khoảng 10%, tương đương 9 tỷ đô la.
Nhận thức được cơ hội và tiềm năng to lớn này, Hiệp hội Lữ hành Việt Nam đã mạnh dạn tấn công thị trường.
Khi cho ra đời sàn giao dịch du lịch trực tuyến gp.vn, công khai giá tour, máy bay, phòng khách sạn.
Để người tiêu dùng có thể lựa chọn và so sánh.
các sản phẩm phù hợp lịch trình và túi tiền của mình.
Tính đến nay, sàn này đã thu hút khoảng 500.000 lượt người truy cập thường xuyên.
Agoda, Booking.com thì họ là những doanh nghiệp rất khổng lồ trên thế giới, không riêng gì tại Việt Nam.
Tuy nhiên vì họ là những gã khổng lồ nên họ có những điểm yếu của người khổng lồ.
Đó là khi đi vào một thị trường mới, họ gặp vấn đề về xâm nhập thị trường.
Rào cản về văn hóa, ngôn ngữ cũng như cái hành vi tiêu dùng.
Việc thanh toán online là một trong những vấn đề nhức nhối.
Ví dụ họ chưa cho phép thanh toán với nhiều hình thức.
Trong khi đó thì với những doanh nghiệp trong nước, đặc biệt như Tripai.
Thì kết nối với nhiều cái cổng thanh toán trong nước, quốc tế, thẻ nội địa.
Cũng như tích hợp nhiều hình thức tiện dụng hơn cho người Việt Nam.
Ví dụ thu tiền tận nơi hay là thu qua các cửa hàng tiện ích.
Nắm bắt được tâm lý tiêu dùng cùng một chế độ chăm sóc khách hàng ngay tại chỗ.
Đang là lợi thế của các sàn giao dịch du lịch trực tuyến tại Việt Nam.
Trong cuộc chiến giành thị phần với các đối thủ lớn đến từ nước ngoài.
Tuy vậy, điểm yếu của các sàn giao dịch này là hạ tầng công nghệ chưa mấy hoàn chỉnh.
Cũng như thiếu ngân sách cho việc marketing phát triển kinh doanh.
Vì vậy, để nắm bắt cơ hội và phát huy lợi thế vốn có và cạnh tranh với các doanh nghiệp quốc tế.
Các bên liên quan, nhất là cộng đồng doanh nghiệp, cần hiểu rõ vai trò của thương mại điện tử.
Du lịch trực tuyến, tăng cường đầu tư cho công nghệ thông tin, xây dựng chiến lược kinh doanh lâu dài.
Các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực này chúng ta cần phải chú ý tới cái việc là.
Chúng ta đầu tư nhiều hơn vào hệ thống hạ tầng công nghệ thông tin hỗ trợ cho người tiêu dùng.
Thứ hai là chúng ta phải có chiến lược kế hoạch phát triển bài bản, lâu dài.
Và thứ ba là chúng ta phải học hỏi thêm những mô hình phát triển thành công trên thế giới.
Thì như vậy thì mới mong muốn doanh nghiệp Việt sẽ thu được những lợi ích thực sự.
Và xứng tầm với những tiềm năng mà du lịch trực tuyến Việt Nam đang có.
Du lịch trực tuyến là một kênh thông tin quan trọng giúp mở ra cánh cửa kết nối.
Giữa đơn vị cung cấp dịch vụ và khách hàng.
Trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, du lịch cũng cần được phát triển một cách thông minh.
Với sự hỗ trợ của công nghệ số.
Vì vậy, các doanh nghiệp Việt Nam hoạt động trong lĩnh vực này cần tăng cường đầu tư.
Đổi mới công nghệ phù hợp, góp phần thúc đẩy sự phát triển du lịch nói chung.
Và du lịch trực tuyến nói riêng.
Bên cạnh đó cũng cần lưu tâm tới chi phí quảng bá, xây dựng chiến lược kinh doanh lâu dài.